Hoàng Hiệp sinh năm 1985, trú tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 93C 05875, chở trên xe Nguyễn Ngọc Trung và Nguyễn Ngọc Trí.
Khi từ thành phố Hồ Chí Minh về thị xã Bình Long, xe mất lái đâm vào xe đầu kéo mang biển số 51R 0473 nằm ở bên trái lề đường.
Hậu quả làm cho Hiệp, Trung và Trí tử vong tại chỗ, xe ô tô tải bị hư hỏng nặng. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được lực lượng công an tiến hành điều tra làm rõ.
Còn tại Đà Nẵng, chỉ trong một ngày hôm qua đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Vào khoảng 7 giờ 15 phút sáng tại km 795+100 trước số nhà 158 đường Trường Chinh thuộc phường An Hòa, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông làm chết một người.
Vào thời điểm trên có một nam thanh niên khoảng 40 tuổi đã lao qua đường sắt khi có tàu TN1 hành trình từ Bắc đến Nam đang đến.
Hậu quả thanh niên tử vong tại chỗ.
Cùng ngày, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng lại xảy ra tại ngã tư Cách mạng tháng 8 Nguyễn Hữu Thọ thuộc phường Khê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, làm một người phụ nữ tử vong hết sức thương tâm.
Bà Nguyễn Thị Thắm điều khiển xe máy lưu thông từ hướng cầu vượt Hòa Cầm đến vòng xoay đầu cầu Nguyễn Tri Phương thì va chạm với xe ben chở đất do tài xế Nguyễn Duy Hân điều khiển.
Hậu quả vụ va chạm, bà Thắm bị cuốn vào gầm xe ben và tử vong.
Ban an toàn giao thông quận Cẩm Lệ đã trao 10 triệu đồng tiền hỗ trợ mai táng ban đầu để gia đình nạn nhân lo hậu sự.
Tại Quảng Ngãi, do tình trạng lấn chiếm, xâm phạm hành lang bảo vệ công trình đường sắt để xây dựng công trình, vật kiến trúc, sản xuất khai thác khoáng sản.
Nên thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đường sắt gây thiệt hại nặng nề, đặc biệt đã khiến tuyến đường sắt tê liệt nhiều giờ đồng hồ.
Đây là hiện trường vụ tàu SE 4 bị chật đường ray tại đoạn km 988+100 đường sắt thuộc xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, làm đường sắt bị tê liệt nhiều giờ xảy ra vào cuối năm 2000. Nó bể thùng dầu hay sao vậy?
Nguyên nhân do công ty trách nhiệm hữu hạn Đồng Khánh đang thi công cầu vượt quốc lộ 1A làm rơi đá xuống đường ray, thiệt hại trên 1,5 tỷ đồng.
Cho đến nay, việc công ty khắc phục thiệt hại vẫn chưa xong. Công ty Đồng Khánh mà.
Từ thi công cầu đường sắt, cầu đường bộ vượt qua đường sắt, ra đá vào đường sắt. Thì nói chung là đơn vị thi công làm bừa làm ảo.
Tất cả các quy trình người ta cấp giấy phép đều trong đó có biện pháp đảm bảo an toàn khi thi công đó rồi.
Nhưng mà ông thi công ông không chấp hành cái biện pháp an toàn đó.
Trước đó cũng tại đoạn đường sắt qua huyện Đức Phổ, một tảng đá lớn rơi từ vị trí thi công quốc lộ 1 xuống đường ray làm đình trệ việc lưu thông tàu.
Thực tế nhiều vụ việc tai nạn.
Giao thông đường sắt cho thấy khi các chướng ngại vật là đất đá, chỉ cần tàu va chạm là cả trăm hành khách trên tàu sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Việc lưu thông của ngành đường sắt cũng sẽ bị đình trệ.
Hành lang an toàn giao thông ngăn cách giữa đường sắt đường bộ vẫn chưa đảm bảo.
Ví dụ cụ thể ở km 986 cộng 00 đi 986 cộng 200 có khoảng 80 m là chưa có hàng rào hộ lan.
Chưa có hàng rào hộ lan mà chênh lệch cao độ giữa đường sắt và đường bộ là khoảng từ 6 đến 8 mét mà cao.
Đường bộ cao hơn đường sắt. Chính vì vậy, những cái phương tiện giao thông đường bộ có thể gây tai nạn là có thể ảnh hưởng đến đường sắt, làm ảnh hưởng đến an toàn cho tàu.
Chính vì vậy cũng đề nghị các cơ quan quản lý đường bộ là có cái hàng rào ngăn cách để giảm thiểu tai nạn nói trên.
Để ngăn chặn tình trạng này, Ủy ban nhân dân các địa phương đã tăng cường công tác quản lý, quy hoạch xây dựng, cấp phép xây dựng.
Cấp quyền sử dụng đất tại các địa bàn có đường sắt đi qua phải thực hiện nghiêm theo luật giao thông đường sắt.
Không cấp đất, cấp phép xây dựng trong phạm vi hành lang an toàn đường sắt.
Chỉ đạo chính quyền các xã, phường, thị trấn phát hiện, ngăn chặn kịp thời các hành vi lấn chiếm, xâm phạm hành lang bảo vệ công trình đường sắt.
Để xây dựng công trình, vật kiến trúc, sản xuất, khai thác khoáng sản, vật liệu xây dựng.
Có như thế mới không còn xảy ra những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc cho ngành đường sắt.
Sáng nay, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang khẩn trương làm rõ vụ hai nhóm thanh niên truy sát nhau.
Trên đường Phạm Văn Chiêu thuộc địa bàn phường 14 khiến hai thanh niên phải nhập viện, trong đó có người bị chém đứt lìa tay.
Trước đó, gần 22 giờ ngày 6 tháng 3, hai nhóm thanh niên hơn 10 người gặp nhau tại khu vực cây xăng Biên Khoa, phường 14, quận Gò Vấp.
Tại đây, nhóm 4 thanh niên cầm theo nhiều hung khí là dao, mã tấu tự chế, lao vào tấn công nhóm thanh niên còn lại.
Một người bị chém đứt lìa tay, người còn lại bị truy sát tới khi ngã gục.
Mặc dù nhiều người chứng kiến vụ việc nhưng không dám vào can ngăn do nhóm thanh niên quá hung hãn.
Gây án xong, các đối tượng đã lên xe bỏ trốn. Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu.
Tiếp nhận trình báo, Công an quận Gò Vấp có mặt khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai các nhân chứng.
Một số hình ảnh từ camera an ninh xung quanh khu vực ghi lại được diễn biến vụ việc đã được thu thập để phục vụ công tác điều tra, truy xét các đối tượng liên quan.
Bước đầu xác định nạn nhân trong vụ việc là Bùi Hoàng Thiên Phương, 17 tuổi, người bị đứt lìa tay là Nguyễn Văn Phong, 18 tuổi. Với hành vi giết vợ hết sức dã man, đối tượng Vũ Ánh Sáng trú tại số nhà 40.

Mang dao để ngoài bàn uống nước, khóa cửa và đi xe máy ra khỏi nhà.
Và đến 16 h ngày hôm qua, ngày 6 tháng 3, lực lượng công an đã ra lệnh bắt khẩn cấp Vũ Anh Sáng khi y đang lẩn trốn tại xã Ninh Khang, huyện Hoa Lư.
Trước đó do Vũ Ánh Sáng có biểu hiện tự kỷ nên gia đình đã đưa đi bệnh viện tâm thần tỉnh điều trị 2 tháng.
Thưa quý vị, qua công tác tuần tra đêm vùng giáp danh với tỉnh Quảng Nam, lực lượng công an xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện một nhóm đối tượng.
Đang vận chuyển gỗ lậu qua địa bàn.
Khi thấy lực lượng làm nhiệm vụ, các đối tượng nhanh chóng thả nhiều phách gỗ xuống đường thuộc khu vực giáp danh Quảng Nam, Đà Nẵng, rồi quay đầu xe bỏ chạy.
Tiếp cận hiện trường, công an xã Hòa Phú phát hiện 6 phách gỗ nhóm 1 có giá trị hàng trăm triệu đồng.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã tạm giữ số gỗ lậu nói trên.
Được biết thời gian gần đây, đối tượng vận chuyển gỗ lậu thường câu kết với nhau tập kết gỗ tại khu vực giáp danh.
Lựa chọn thời điểm về đêm để thực hiện trao đổi, vận chuyển về Đà Nẵng tiêu thụ.
Đáng chú ý không chỉ tăng về số vụ mà lượng gỗ thu được cũng tăng cao.
Nhu cầu gỗ ngày một cao nên bất chấp lệnh đóng cửa rừng, các đối tượng vẫn vào rừng khai thác gỗ và đưa đi tiêu thụ.
Đây là những tang vật mà đội kiểm lâm cơ.
Đã phát hiện và bắt giữ trong thời gian qua.
Và mới đây lại có thêm một vụ vận chuyển gỗ với khối lượng lên đến 8 mét khối bị bắt giữ.
Điều đó cho thấy quy mô các vụ khai thác, vận chuyển ngày một tăng dần.
Thế nhưng để tìm được ai là chủ số gỗ này thật không hề đơn giản.
Vì các tài xế tham gia vận chuyển đều dùng mọi lý do để qua mặt lực lượng chức năng.
Những cánh rừng thuộc địa phận Khánh Vĩnh tiếp tục là địa bàn khai thác quen thuộc của lâm tặc.
Giá vận chuyển mỗi khối gỗ ra ngoài tỉnh hiện rất cao, lên đến cả triệu đồng.
Nên nhiều tài xế vẫn bất chấp các quy định của pháp luật để tham gia vận chuyển.
Với cái sự cảnh giác cao của lực lượng chúng tôi đã trực chiến là 24/4 và đủ sức, đủ lực lượng.
Trong dịp Tết qua thì các đối tượng khai thác vận chuyển lâm sản trái phép.
Chúng tôi dự đoán rằng sẽ lợi dụng vào những dịp Tết xuân sẽ có những hành vi vận chuyển khai thác lâm sản trái phép.
Nên chúng tôi trong thời gian dịp Tết vừa qua chúng tôi đã bắt được rất nhiều vụ.
Và cùng phối hợp với đội quản lý bảo vệ rừng và đội lâm cơ động và trạm và hạt kiểm lâm Khánh Vĩnh.
Đã tiến hành chốt chặn ngay trong cửa rừng.
Thì tình hình từ ngày chốt chặn đến nay thì tình hình vận chuyển có giảm hẳn.
Việc xử lý kiên quyết các vụ vi phạm đã phần nào làm chùn chân các đối tượng tham gia khai thác, vận chuyển.
Tuy nhiên, công tác kiểm soát lâm sản vẫn đối mặt với nhiều nguy cơ.
Khi mà thời gian gần đây, các đối tượng đã chuyển hướng sử dụng tuyến đường qua Khánh Hòa.
Vận chuyển gỗ từ Đắk Lắk đi tiêu thụ tại các tỉnh khác.
Hiện nay tình hình mà vận chuyển gỗ trên.
Tuyến đường Đắk Lắk đổ về Khánh Hòa.
Hiện nay là do cái nhu cầu về sử dụng lâm sản và cái tuyến đường Khánh Vĩnh đã tạm ngưng.
Từ đó cái nhu cầu phát sinh, từ đó là các đối tượng tiến hành mua bán gỗ lậu.
Từ trên tuyến đường Đắk Lắk đang đổ vào Khánh Hòa.
Từ đó là chúng tôi đang tập trung và phân tổ để cùng nhau theo dõi cái tuyến đường dài của Đắk Lắk.
Gỗ lậu đang đổ về Khánh Hòa.
Những cánh rừng ở Khánh Vĩnh luôn đối mặt với nguy cơ xâm hại bất cứ lúc nào.
Và các đối tượng lâm tặc vẫn thường xuyên vào rừng khai thác, vận chuyển gỗ về xuôi.
Bằng nhiều cách từ đường bộ, đường sông và bằng nhiều phương tiện khác nhau.
Để qua mặt lực lượng chức năng.
Ban đêm là nó thả từng ấy nó không xuống là bắt đầu nó trôi xuống đây. Chính vì vậy, lực lượng kiểm lâm đang phối hợp với các lực lượng chức năng khác và chủ rừng.
Đẩy mạnh truy quét sâu vào rừng, đẩy lùi các đối.
Ngày mùng 8 và ngày mùng 9 đồng loạt có nhiệt độ cao nhất đạt mức là từ 29 đến 32.
Sang ngày mùng 10 tháng 3, khối không khí lạnh di chuyển xuống cũng làm thay đổi.
Thời tiết khu vực này trời chuyển nhiều mây, có mưa nhỏ và nhiệt độ sẽ giảm dần.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết trong những ngày tới.
Vẫn chưa có nhiều thay đổi, trời vẫn mây thay đổi, phổ biến không mưa.
Ngày có nắng với mức nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến giao động là từ 30 đến 33 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống, chỉ còn dao động là từ 22 đến 24 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới vẫn mang kiểu mây thay đổi, đêm không mưa.
Ngày nắng, nhiệt độ ngày đêm phổ biến giao động là từ 17 đến 34 độ.
Tình trạng nắng nóng, do vậy khô hạn tại đây vẫn chưa được cải thiện.
Vẫn còn tiếp diễn và tiếp tục kéo dài.
Khu vực Nam Bộ duy trì trạng thái thời tiết không mưa và có nắng nhiều.
Mức nhiệt cao hơn cả vẫn là các tỉnh thành thuộc miền Đông Nam Bộ.
với nhiều nơi đạt ngưỡng nắng nóng từ ba mươi năm đến ba mươi sáu độ